Và cụ nói giản dị, mộc mạc, nôm na nhưng vô cùng sâu sắc.
Năm 1949 đến khai giảng cái lớp đầu tiên của trường Nguyễn Ái Quốc chúng ta ấy.
Bác chỉ nói là học để làm việc, làm người, rồi mới đến làm cán bộ.
Nhưng mà bây giờ là cốt học để nghĩ đến để làm chức nọ chức kia đâu.
Học để làm việc, làm người rồi mới làm cán bộ.
Rất là sâu sắc.
Thì chúng ta biết như thế là trong cuộc sống có rất nhiều cái phải học.
Nhưng mà cũng có nhiều cách để học.
Học trong trường lớp, học ngoài cuộc sống.
Học ở trong nước, học ở nước ngoài.
Học thầy, học bạn, tự học, học lẫn.

Nếu không học thì sẽ lạc hậu, Bác Hồ nói như thế.
Mà lạc hậu thì sẽ dẫn đến thoái bộ.
Bởi vì thực tiễn luôn luôn vận động.
Lý luận thì không ngừng phát triển.
Và Khổng Tử có nói một câu là.
Đời người là hữu hạn.
Mà sự hiểu biết là không cùng.
Học bao nhiêu cũng là không đủ.
Tôi là vị thầy rất thương yêu.
Thì tôi biết là các đồng chí.
Có mặt ở đây hôm nay đều đã học rất nhiều.
Từng trải rất nhiều.
Dạn dày trong cuộc sống.
Có nhiều đồng chí đã lên lớp rồi.
Đã từng làm thầy rồi.
Đi giảng rồi.
Dạy người khác rồi.
Và các đồng chí không ngừng tiến bộ.
Cho nên mới trở thành.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và trở thành.
Cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Cán bộ chiến lược.
Mà chúng ta đang ngồi đây.
Vinh dự hết sức to lớn.
Các đồng chí thừa biết cái điều đó.
Việc mà chúng ta tổ chức lớp học hôm nay.
Như các đồng chí nói là thực hiện.
cái quy định một trăm sáu mươi bốn
Của Bộ Chính trị.
Về chế độ bồi dưỡng cập nhật kiến thức.
Đối với các đồng chí ủy viên Trung ương.
Đối với cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp.
Tôi xin nhấn mạnh là.
Đây là cái lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức.

Dưỡng cập nhật kiến thức.
Cũng chỉ trên một số lĩnh vực thôi.
Và trong mỗi lĩnh vực.
Thì cũng chỉ một số vấn đề thôi.
Nó có tính chất thời sự.
Chứ không phải là nói toàn bộ.
Nói toàn diện.
Thì học thì nhiều loại lớp lắm.
Tôi được biết là theo chương trình.
Chúng ta chỉ có 9 chuyên đề.
Các đồng chí đã biết rồi, tôi xin không nhắc lại.
Nó tập trung vào những cái nội dung cơ bản.
Là vấn đề kinh tế xã hội.
Đặc biệt là.
Kinh tế thị trường.
Bây giờ phát triển kinh tế nhà nước.
Kinh tế tư nhân thế nào?
Vấn đề chính phủ liêm chính.
Kiến tạo gần đây ta hay nói.
Xây dựng nhà nước pháp quyền.
Trong điều kiện bây giờ là thế nào?
Phát huy dân chủ làm sao?
Rồi vấn đề sắp xếp tổ chức bộ máy.
Vấn đề cán bộ.
Rất thời sự chúng ta đang làm.
Rồi vấn đề.
Công tác tư tưởng.
Lý luận trong tình hình hiện nay.
Trong điều kiện.
Cách mạng khoa học công nghệ.
Phát triển như vũ bão thế này.
Thì nó có cái gì cần phải quan tâm.
Rồi phát huy cái đoàn kết toàn dân tộc.
Rồi công tác mặt trận.
Công tác dân vận.
Rồi chiến lược quốc phòng.
Bộ Chính trị vừa ban hành mấy cái chiến lược.
Chiến lược an ninh.
Chiến lược đối ngoại.
Những vấn đề cũng rất là.
Mà với tinh thần.
Chủ yếu là bổ túc.
Cập nhật những cái kiến thức mới.
Có tính chất gợi mở.
Định hướng để các đồng chí.
Tự nghiên cứu vận dụng là chính.
Và thời gian học của chúng ta.
Thì rất là ngắn, chỉ có 5 ngày.
Và các đồng chí thì đang rất bận.
Các đồng chí ngồi đây.
Đều đầy công việc cả.
Sắp xếp được đi học cũng đã là.
Cố gắng lắm rồi.
Lại còn học thế nào để cho nó có hiệu quả nữa.
Và giảng viên của chúng ta.
Thì là các đồng chí.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Đồng chí cũng rất là thân thiết.
Gần gũi với chúng ta hàng ngày đây thôi.
Chứ không phải là cao xa gì ghê gớm lắm.
Với tinh thần thế cho nên là tôi đề nghị.
Các đồng chí.
Thấy rõ yêu cầu tính chất.
Nội dung cách học lần này.
Để chúng ta có phương pháp đúng.
Cố gắng dành thời gian.
Để lắng nghe.
Các cụ nói là thôi cứ năng nhặt chặt bị.
Thì được cái khác.
Cố gắng với tinh thần chắt lọc như thế.
Rồi chúng ta học.
Rồi có trao đổi với nhau.
Và có lẽ.
Cũng nên tìm đọc thêm.
Các cái tài liệu để mở mang kiến thức.
Tiếp nhận thêm thông tin.
Để liên hệ.
Tìm cách vận dụng thực hiện phù hợp.
Với điều kiện công tác.
Và hoàn cảnh cụ thể của từng đồng chí một.
Trong quá trình học tập.
Các đồng chí cần lưu ý gắn lý luận.
Với thực tiễn.
Gắn tài liệu sách vở với cuộc sống sinh động.
Và tôi nghĩ đây cũng là dịp.
Để các đồng chí cùng trao đổi.
Chia sẻ kinh nghiệm lẫn nhau.
Và cái câu lúc nãy tôi nói.
Dân gian ta nói.
Học thầy không thầy học bạn.
Cũng là với tinh thần như thế.
Với tinh thần đó.
Tôi xin tuyên bố khai mạc.
Lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức hôm nay.
Và xin chúc lớp học của chúng ta.
Thu được nhiều kết quả.
Thiết thực. Chúc các đồng chí sức khỏe, hạnh phúc.
Và thành công.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội.
Thường trực Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Đã làm việc với Ủy ban dân tộc.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Về việc đẩy mạnh thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững.
Đến năm hai nghìn hai mươi.
Tại phiên làm việc.
Các đại biểu đã.
Trao đổi những vướng mắc.
Trong cơ chế chính sách, nguồn lực.
Quá trình tổ chức thực hiện.
Làm rõ nguyên nhân của tình trạng này.
Và đề xuất các giải pháp khắc phục.
Bảo đảm thực hiện hiệu quả các mục tiêu giảm nghèo bền vững.
Một số ý kiến cho rằng.
Cần xây dựng cơ chế đặc thù.
Đối với chương trình cấp nước sạch nông thôn.
Nhất là tại các vùng khó khăn, biên giới, hải đảo.
Các đại biểu nhấn mạnh.
Trong điều kiện ngân sách nhà nước còn hạn hẹp.
Để thực hiện được các mục tiêu giảm nghèo bền vững.
đã đặt ra trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Các địa phương thực hiện nghiêm túc cam kết.
Về việc cân đối, bố trí phần vốn.
Đối ứng ngân sách địa phương.
Cho việc thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia nói chung.
Và các chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững nói riêng.
Thưa quý vị, cơn bão số 4 ngoài biển.
Đang có xu hướng mạnh thêm.
Để chủ động phòng chống bão số 4.
Ubnd tp Hải Phòng vừa ban hành công điện số 07.
Theo đó yêu cầu các quận huyện, các sở ngành.
Khẩn trương thực hiện công tác phòng chống bão.
Các địa phương tổ chức theo dõi, kiểm đếm.
Thông báo cho các chủ phương tiện đang hoạt động trên biển.
Khẩn trương về nơi trú tránh an toàn.
Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn thành phố.
Căn cứ diễn biến của bão.
Chủ động xác định thời điểm thông báo cấm biển.
Và tạm dừng các hoạt động vận tải đường thủy nội địa.
Vui chơi giải trí tại các khu du lịch.
Chủ động các phương án phòng chống bão và ngập úng.
Kiểm tra và bảo đảm an toàn đê điều công trình.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Tổ chức trực ban nghiêm túc.
Và thường xuyên báo cáo về văn phòng thường trực.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn thành phố.
Thưa quý vị, rạng sáng nay trên địa bàn xã Ngũ Phụng.
Huyện Phú Quý, tỉnh Bình Thuận.
Mưa lớn kèm theo lốc xoáy.
Đã làm tốc mái và sập tường.
Nhiều nhà dân.
Theo thống kê ban đầu.
Đã có 63 căn nhà của người dân.
Bị tốc mái.
Khoảng 1.000 mét tường thành của các hộ dân bị sập.
Ngoài ra, trụ sở Ủy ban nhân dân xã.
Nhà làm việc của ban chỉ huy.
Quân sự xã cũng bị tốc mái.
Nhiều diện tích hoa màu.
Và cây ăn trái của bà con cũng bị thiệt hại.
Rất may là không có thương vong về người.
Ước tính tổng thiệt hại khoảng 1,5 tỷ đồng.
Trước đó, ngày 13 tháng 8.
Một trận lốc xoáy ngoài bờ biển.
Thuộc khu vực âu thuyền nhỏ.
Ở thôn Phú An, xã Ngũ Phụng.
Đã lật chìm 6 thuyền nhỏ của bà con.
Sau đây là thông tin chi tiết về cơn bão số 4.
Vào hồi 16 giờ chiều nay.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 21 độ Vĩ Bắc.

Trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới.
Bão di chuyển chậm theo hướng đông.
Sau có khả năng đổi hướng dịch chuyển về phía tây bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 15 tháng 8.
Vị trí tâm bão ở khoảng 21,6 độ vĩ Bắc.

Trên bờ biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6.
Phía bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão.
Gió mạnh cấp bảy.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Biển động mạnh.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Phía bắc vĩ tuyến 19,5 độ vĩ Bắc.
Phía đông kinh tuyến 110,0 độ kinh đông.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Liên quan đến công trình bờ kè chợ Tân Hạnh.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa đưa vào sử dụng đã sập xuống sông Đồng Nai.
Khiến cho người dân địa phương rất bức xúc.
Chiều nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã lập tổ điều tra để làm rõ nguyên nhân.
Qua khảo sát, Sở Xây dựng tỉnh Đồng Nai xác định.
Đoạn bờ kè chợ Tân Hạnh có chiều dài 33,55 m.
Bị nghiêng so với đường thẳng đứng.
Một góc khoảng 30 độ về phía lòng sông.
Sạt lở đất và nền chợ Tân Hạnh khoảng 11 m x 33 m.
Tính từ bờ kè vào.
Ubnd tỉnh Đồng Nai đã thành lập tổ điều tra.
Gồm đại diện các sở ngành liên quan.
Và Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa.
Trước mắt, để bảo đảm an toàn tính mạng.
Và tài sản của người dân.

Dân thành phố Biên Hòa cần tổ chức rào chắn.
Cắm các biển báo nguy hiểm.
Đồng thời di dân sống quanh khu vực sạt lở.
Thưa quý vị, vừa qua Công an thành phố Hà Nội.
Đã phát hiện tới 78 hồ sơ bệnh án tâm thần bị làm giả.
Trong đó có hơn 40 hồ sơ là của những kẻ giang hồ.
Và một kẻ khi bị điều tra.
Đã khai ra con số 85.

Theo khai nhận thì đây là số tiền mà kẻ này đã chi trả.
Để mua bệnh án tâm thần từ hai cán bộ bệnh viện.
Nhằm thoát tội.
Gây khó khăn cho công tác điều tra và xét xử.
Không chỉ vi phạm về mặt đạo đức.
Mà hành vi làm bệnh án tâm thần giả.
Cho đối tượng phạm tội.
Nhằm trốn tránh pháp luật.
Còn gây ra rất nhiều hệ lụy xấu cho xã hội.
Phóng viên thời sự của truyền hình nhân dân.
Đã có trao đổi với một số đại diện của các ngành.
Để làm rõ hơn về câu chuyện.
Hồ sơ bệnh án tâm thần.
Theo thông tin của cơ quan công an.
Tháng 6 năm 2018.
Một đối tượng cầm đầu vụ án.
Cố ý gây thương tích.
Có tính chất băng nhóm thanh toán lẫn nhau.
Sau khi gây án, đối tượng này đã xuất trình bệnh án tâm thần.
Vào cuộc điều tra.
Cơ quan công an kết luận.
Bệnh án tâm thần do tên này xuất trình là giả.
Y khai nhận đã bỏ ra 85 triệu đồng.
Để có hồ sơ bệnh án.
Với kết luận bị tâm thần phân liệt thể hoang tưởng.
Trên thực tế.
Có không ít vụ việc.
Mà các đối tượng phạm tội đã được giảm.
Hoặc miễn trách nhiệm thi hành án.
Vì lý do bị tâm thần.
Theo luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Không phải luật pháp không nghiêm.
Nhưng luật pháp Việt Nam hiện nay vẫn theo chủ trương nhân đạo.
Bởi người tâm thần vốn lẽ được xem là không thể nhận thức được hành vi của mình.
Phải chăng nhận thấy giá trị.
Của bộ hồ sơ bệnh án tâm thần.
Nên những đối tượng kia đã lợi dụng điều này.
Mà cố tình tạo một vỏ bọc.
Nhằm trốn tránh pháp luật.
Theo quy định của Bộ luật Hình sự.
Thì đối với cái người có cái thực hiện hành vi phạm tội.
Mà khi bị mắc bệnh.
Mất khả năng nhận thức.
Và điều khiển hành vi.
Thì được miễn trách nhiệm hình sự.
Có cái trường hợp là không tử hình.
Đối với những người mắc bệnh về tâm thần.
Đấy là chính sách nhân đạo.
Thứ ba nữa là.
Thời gian mà áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh.
Ví dụ 1 năm, 2 năm, 3 năm.
Và nhiều hơn nữa.
Thì cái thời gian đấy được trừ vào.
Thời gian chấp hành hình phạt sau này.
Khi tòa án xét xử.
Thực ra cái này.
Là cái cơ bản.
Do con người.
Có thể cá nhân.
Cơ bản là chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Mỗi người đều có rồi.
Phải thực hiện đúng chức năng nhiệm vụ quyền hạn.
Anh mà vi phạm anh mà.
Phát hiện và chịu trách nhiệm.
Mà nói tóm lại là.
Người ta có nhu cầu.
Của thầy thuốc.
Cái đáp ứng là sai trái.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Hà Nội.
Cũng đã khởi tố.
Bắt bị can.
Phục vụ điều tra.
Đối với một lãnh đạo khoa.
Và một kỹ thuật viên.
Của Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Liên quan đến vụ việc.
Và dù chỉ là con sâu làm dầu nồi canh.
Nhưng dư luận vẫn đang.
Và sẽ còn nhiều trăn trở.
Vậy có hay không những kẽ hở?
Trong giám định tâm thần.
Đạo đức nghề nghiệp ở đâu?
Khi bác sĩ làm giả hồ sơ bệnh án như vậy.
Thưa quý vị.
Quy trình chẩn đoán giám định bệnh nhân tâm thần.
Đã được quy định cụ thể.
Tại thông tư số 18 năm 2015.
Của Bộ Y tế.
Theo đó, thì mỗi trường hợp giám định pháp y tâm thần.
Thông thường phải có các giám định viên.
Các trang thiết bị sử dụng để giám định.
Ngoài các công cụ y tế.
Còn phải có máy chụp ảnh, máy ghi âm.
Và camera theo dõi.
Thế nhưng qua vụ việc mà công an thành phố Hà Nội.
Điều tra phát hiện.
Thì rõ ràng quy trình làm hồ sơ bệnh án.
Tại bệnh viện tâm thần lại bộc lộ những lỗ hổng.
Trong việc kiểm soát từng hồ sơ.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân.
Ông La Đức Cương, nguyên giám đốc.
Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Phó Chủ tịch thường trực kiêm.
Tổng thư ký Hội Tâm thần học Việt Nam.
Cũng cho rằng vì có một số những khó khăn nhất định.
Nên không tránh khỏi còn tồn tại.
Thiếu sót trong quy trình chẩn đoán bệnh.
Bởi có nhiều trường hợp chỉ cần hội chẩn.
Trong phạm vi khoa điều trị.
Đối với một số bệnh.
Như là tâm thần phân liệt.
Và động kinh.
Mà vào lần đầu là phải có hội chẩn.
Hay trường hợp nào mà khó không ấy.
Thì mới mời để hội chẩn.
Bệnh viện thu hẹp.
Các trường hợp khác thì.
Đó là họ thấy nhu cần thiết phải hội chẩn thì hội chẩn.
Không cần thiết hội chẩn.
Thì trưởng khoa hoặc là phó khoa nếu được phân công.
Tức là ký cho hồ sơ.
Đấy thì anh ký thì anh phải nắm được.
Quy định của Bộ Y tế đã có.
Thậm chí một số viện còn có thêm.
Những quy định riêng để đảm bảo được.
Việc quản lý bệnh nhân cũng như lập hồ sơ bệnh án.
Tại Bệnh viện Tâm thần Hà Nội.
Mỗi bệnh nhân ngoài chuẩn đoán.
Đều phải có mã số bệnh nhân và mã số y tế.
Trên hệ thống đối chiếu cùng với hồ sơ.
Bệnh án viết tay.
Thế nhưng ngoài quản lý hồ sơ bệnh án.
Thì cũng phải thừa nhận rằng.
Vấn đề con người cũng là một kẽ hở trong chính quy trình này.
Nếu không được kiểm soát và tăng cường nhận thức.
Ở đây thì có hai nội dung chính.
Mà chúng ta phải nghĩ đến.
Thứ nhất là vấn đề quản lý về con người.
Vấn đề thứ hai là về mặt hệ thống.
Làm sao mà quản lý hồ sơ bệnh án.
Tôi nghĩ rằng là chúng tôi phải tăng cường công tác quản lý.
Con người hơn nữa.
Ngoài cái hệ thống mình xây dựng thì vấn đề con người.
Làm sao mà để anh em nhận thức được vấn đề.
Và làm việc cho nó.
Đúng cái đức của nghề.
Tuy nhiên cũng theo các chuyên gia.
Hồ sơ bệnh án tâm thần chỉ là căn cứ.
Chứ không thể quyết định việc miễn.
Hay giảm trách nhiệm hình sự của một đối tượng nào.
Đây chỉ là một.
Một cái nội dung căn cứ.
Để xác định.
Về tình trạng bệnh của người bệnh đó.
Anh dù điều trị bất kỳ đâu.
Nhưng nếu như anh có bệnh án tâm thần đấy.
Nếu như ai mà gây vi phạm pháp luật.
Thì đây chỉ là một căn cứ.
Để xem xét xem là anh có.

Chịu trách nhiệm về mặt hình sự hay không.
Mà muốn xem xét được thì lúc này anh phải giám định.
Giám định thì cũng tùy thuộc vào.
Từng giai đoạn bệnh.
Anh có được miễn.
Hoặc là miễn giảm.
Hoặc là không được miễn.
Không phải bệnh nào cũng miễn.
Không phải giai đoạn cũng bệnh đó mà anh được miễn.
Dù không mang tính quyết định.
Nhưng 85 triệu.
Một bộ hồ sơ tâm thần giả.
Kéo theo biết bao hệ lụy xã hội.
Và hiện tại là cả niềm tin của người dân.
Vào những con người mang sứ mệnh nhân đạo.
Thưa quý vị, hoạt động du lịch của thành phố Đà Nẵng.
Đang ở bước phát triển khá.
Tính trong 6 tháng đầu năm.
Tổng thu du lịch đạt gần 14 tỷ đồng.
Tăng 52,4% so với cùng kỳ năm trước.
Thành phố Đà Nẵng đặt mục tiêu phấn đấu đến năm hai nghìn hai mươi.
Sẽ đón khoảng hơn 9 triệu khách du lịch.
Theo đó, tốc độ tăng trưởng bình quân.
giai đoạn hành hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Sẽ đạt từ 13% đến 14,8% một năm.
Tổng thu du lịch đạt 36.400 tỷ đồng.
Tăng bình quân mỗi năm khoảng 22.
Đóng góp của ngành du lịch.
Và tổng thu nhập bình quân đầu người thành phố.
Đạt khoảng 25.
Thành phố Đà Nẵng phấn đấu đến năm hai nghìn.
Đưa ngành du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Với hệ thống cơ sở vật chất hiện đại.
Đồng bộ, mở rộng thị trường du lịch.
Và sản phẩm du lịch chất lượng cao.
Thúc đẩy mạnh mẽ sự phát triển của các ngành.
Lĩnh vực và có sức cạnh tranh cao trong khu vực và trên thế giới.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau.
Vừa xây dựng kế hoạch bảo vệ môi trường.
Với nguồn kinh phí sự nghiệp hơn 300 tỷ đồng.
Theo đó, hỗ trợ xử lý các điểm.
Gây ô nhiễm môi trường, quản lý chất thải.
Tăng cường năng lực quản lý môi trường.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức cộng đồng.
Về bảo vệ môi trường.
Thời gian qua.
Tỉnh Cà Mau đã có nhiều nỗ lực.
Trong hoạt động bảo vệ môi trường.
Nhưng tình trạng ô nhiễm vẫn còn diễn biến phức tạp.
Hoạt động xả nước thải chưa qua xử lý.
Hoặc xử lý chưa đạt quy chuẩn.
Của các cơ sở sản xuất, cơ sở chế biến thủy sản.
Các ao đầm nuôi tôm thâm canh.
Siêu thâm canh chưa được quản lý.
Kiểm soát chặt chẽ.
Kiểm soát ngăn ngừa nguy cơ gây ô nhiễm môi trường.
Tại các vùng nuôi tôm thâm canh.
Siêu thâm canh, cơ sở chế biến hàng thủy sản.
Tại các địa bàn chưa tốt.
Riêng đối với các điểm gây ô nhiễm môi trường.
Bức xúc hiện nay.
Địa phương sẽ tập trung cao điểm.
Để giải quyết tình trạng ô nhiễm môi trường.
Tại khu công nghiệp Hòa Trung.
Cụm công nghiệp Sông Đốc.
Và một số tuyến sông nội ô thành phố Cà Mau.
Nằm trong khuôn khổ nhiệm vụ đặc thù.
Năm 2018 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vừa qua, Viện Kỹ thuật Biển.
Tiếp tục có chuyến khảo sát.
Lấy mẫu nước tại vùng tứ giác Long Xuyên.
Gồm An Giang, Kiên Giang và thành phố Cần Thơ.
Kết quả cho thấy.
Nguồn nước bị ô nhiễm hữu cơ.
Ô nhiễm vi sinh có chiều hướng tăng lên.
trong năm hai nghìn mười tám
Viện Kỹ thuật Biển đã tiến hành.
Lấy mẫu nước tại vùng tứ giác Long Xuyên.
Hai đợt, mỗi đợt 2 tháng.
Riêng đợt 11 ngày 1 tháng 6.
Năm 2018 vừa qua.
Cho thấy chất lượng nước trong vùng tứ giác Long Xuyên.
Bị ô nhiễm hữu cơ.
Do chịu sự tác động bởi chất thải sinh hoạt.
Tuy có những dấu hiệu tích cực.
Biểu hiện ở việc nồng độ ô nhiễm.
Đã có chiều hướng giảm.
Nhưng một số vị trí như điểm giao của kênh Vĩnh Tế.
Và kênh Hà Giang, thành phố Rạch Giá.
Cuối kênh Rạch Giá Long Xuyên.
Kênh Hà Giang và kênh Rạch Giá Hà Tiên.
Có giá trị vượt ngưỡng cho phép.
Do ảnh hưởng từ các hoạt động nuôi trồng thủy sản.
Cái nguồn nước.
Thì thấy ở đây nó cũng hơi nhiễm quá.
Thành ra cá ở đây.
Giờ nó cũng hết rồi, không còn.
Chứ kinh này giữ cá dữ lắm chú ơi.
Chứ phải ít đâu.
Mà giờ hết cá luôn, không có còn gì luôn.
Xin nước bên đây nè.
Của điện nước nè.
Người ta cấp cho dân đó.
Mình xin thùng lận thùng thùng.
Vậy đó mình để mình xài.
Còn cái nước dưới sông.
Mình sinh hoạt mình để nấu ăn được thôi.
Nó nhiễm nhiễm cũng phải chịu thôi.
Chứ biết sao giờ.
Và mới đây trong lần lấy mẫu nước.
Đợt 12 trung tuần tháng 6.
Kết quả cho thấy nguồn nước trong khu vực.
Tứ Giác Long Xuyên bị nhiễm vi sinh khá cao.
Ô nhiễm hữu cơ gia tăng trở lại.
Nhưng bên cạnh.
Kết quả cũng cho thấy độ mặn ở mức 0 phần nghìn.
Điều này cho thấy chất lượng nước.
Tại các vị trí quan trắc không còn bị nhiễm mặn.
Vùng xâm nhập mặn đã thu hẹp.
Về phía địa phương thì.
Thứ nhất là tăng cường các công tác tuyên truyền.
Cho người dân.
Về cái việc mà sử dụng cái nguồn nước.
Nó hiệu quả.
Đảm bảo vệ sinh môi trường.
Nội dung thứ hai nữa là.
Quản lý tốt cái việc mà xây dựng.
Các cái nhà trên.
Sông Kinh Rạch.
Để hạn chế cái tình trạng ô nhiễm môi trường.
Cái thứ ba nữa.
Trong quá trình mà sản xuất nông nghiệp.
Việc mà trồng trọt sử dụng phân bón thuốc trừ sâu.
Thì cũng được hội nông dân của xã.
Ủy ban xã.
Tuyên truyền để cho người dân hạn chế sử dụng.
Và cái quá trình chăn nuôi của các hộ dân.
Thì cũng phải đảm bảo.
Việc tuân thủ.
Các quy định về môi trường.
Bên cạnh đó.
Các ngành chức năng còn khuyến cáo thêm cho người dân.
Cần áp dụng các biện pháp diệt khuẩn nước.
Thật kỹ trước khi dùng cho các mục đích sinh hoạt.
Và lấy vào các ao nuôi tôm.
Các thủy vực có độ mặn thấp.
Cần hạn chế lấy nước vào các ao nuôi.
Cần bổ sung thêm kali và maze.
Để đảm bảo rằng tôm tăng trưởng bình thường.
Và có tỷ lệ sống cao.
Trong phần tin quốc tế.
Thủ tướng Israel đến Ai Cập.
Thảo luận về vấn đề Gaza.
Pháp kêu gọi hạn chế thuốc trừ sâu diệt cỏ.
Theo một nguồn tin cho biết.
Trong tháng 5 vừa qua.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Và Tổng thống Ai Cập Fatah el Sisi.
Đã có cuộc gặp bí mật.
Tại thủ đô Cairo.
Để thảo luận về tình hình căng thẳng.
Tại giải Gaza.
Truyền thông Israel dẫn nguồn tin.
Giới chức Mỹ cho hay.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.

cùng một số cố vấn đã tới cairo
Hôm 22 tháng 5 vừa qua.
để gặp Tổng thống Ai Cập el Sisi.
Cuộc gặp tập trung vào những nỗ lực trung gian của Ai Cập.
Nhằm tìm một giải pháp ngoại giao.
Cho tình hình bạo lực hiện nay tại dải Gaza.
Theo đó, Israel có thể khôi phục quyền quản lý.
Của chính quyền Palestine tại Gaza.
Một thỏa thuận ngừng bắn giữa Israel.
Và nhóm vũ trang Hamas.
Đổi lại, Israel và Ai Cập sẽ nới lỏng bao vây.
Kéo dài 11 năm qua với vùng đất của người Palestine.
Hai nhà lãnh đạo cũng thảo luận.
Về kế hoạch hòa bình của Mỹ.
Nhằm thúc đẩy một giải pháp cho cuộc xung đột Israel Palestine.
Tuy nhiên, hiện chính phủ Israel và Ai Cập.
Đều từ chối bình luận về thông tin này.
Hàng triệu người dân Cuba hôm qua.
Đã tích cực tham gia vào quy trình tham vấn nhân dân.
Về bản dự thảo hiến pháp mới.
Dự kiến quá trình này sẽ kéo dài.
Tới ngày 15 tháng 11.
Các cuộc tham vấn ý kiến nhân dân.
Diễn ra tại 35.000 địa điểm làm việc.
Cũng như trong các cuộc họp cộng đồng.
Các ý kiến và đề xuất được đưa ra.
Dưới bốn hình thức gồm sửa đổi, bổ sung, xóa bỏ và thắc mắc.
Tôi cảm thấy tự hào.
Vì tại đất nước.
Mình được góp tiếng nói xây dựng cho bản dự thảo hiến pháp.
Được bày tỏ những suy nghĩ của mình.
Có thể những gì chúng tôi đề xuất hôm nay.
Có thể giúp thay đổi được điều gì đó.
Việc đưa dự thảo hiến pháp ra tham vấn.
Sẽ mang lại hiệu quả cao.
Để có thể cải thiện, bổ sung.
Những gì chúng ta làm chưa tốt.
Người dân Cuba ở nước ngoài.
Sẽ tham gia thảo luận.
Dự thảo hiến pháp vào đầu tháng.
Sau khi hoàn thành quy trình tham vấn.
Quốc hội sẽ soạn thảo lại hiến pháp.
Và đưa ra trưng cầu dân ý.
Vào ngày 24 tháng 2 năm 2019.
Và sau đó sẽ bỏ phiếu.
Thông qua văn bản luật tối cao này.
Tại kỳ họp ngay sau cuộc trưng cầu.
Trong bối cảnh căng thẳng kinh tế.
Giữa Mỹ và Thổ Nhĩ Kỳ leo thang.
Khiến cho giá trị đồng lira của Thổ Nhĩ Kỳ giảm mạnh.
Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Vừa đưa ra nhận định.
Và kêu gọi Ankara.
Bảo đảm sự độc lập của ngân hàng trung ương.
Khi được hỏi về tình hình kinh tế.
Ở Thổ Nhĩ Kỳ trong cuộc họp báo.
Ở thủ đô Berlin.
Thủ tướng Đức Angela Merkel nhấn mạnh.
Đức muốn chứng kiến nền kinh tế thịnh vượng.
Ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Không ai muốn thấy sự bất ổn kinh tế.
Ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Tuy nhiên, cần phải đảm bảo.
Một ngân hàng trung ương độc lập.
Đức muốn chứng kiến một đất nước Thổ Nhĩ Kỳ.
Thịnh vượng về mặt kinh tế.
Đó cũng là điều nằm trong lợi ích của chúng tôi.
Thủ tướng Đức hy vọng.
Sớm có cuộc hội đàm với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ.
Để thảo luận thêm về vấn đề này.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Đức Heiko Maas.
Cũng bày tỏ quan ngại sâu sắc.
Trước những bất ổn kinh tế tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo Ngoại trưởng Đức, Ankara có thể nỗ lực hơn nữa.
Để cải thiện quan hệ với Mỹ.
Giúp hạ nhiệt căng thẳng thương mại hiện nay.
Những tuyên bố từ phía Đức được đưa ra trong thời điểm.
Nền kinh tế Thổ Nhĩ Kỳ đang đối diện với nhiều khó khăn.
Khi đồng lira của Thổ Nhĩ Kỳ.
Giảm giá tới 18% so với đồng đô la Mỹ.
Pháp vừa lên tiếng hoan nghênh phán quyết.
Của tòa án bang California của Mỹ.
Yêu cầu công ty Monsanto.
Bồi thường 289 triệu usd.
Cho một người bị ung thư.
Hiện chính phủ Pháp cũng kêu gọi hạn chế các sản phẩm thuốc trừ sâu.
Tòa án tại bang California của Mỹ.
Vừa đưa ra phán quyết.
Yêu cầu công ty Monsanto.
Bồi thường 289 triệu đô la Mỹ.
Cho một người bị ung thư giai đoạn cuối.
Vì không cảnh báo khách hàng.
Về nguy cơ.
Gây ung thư từ thuốc Roundup.
Mà người này sử dụng trong gần 30 năm qua.
Bộ trưởng Môi trường Pháp.
Nicolas Hulot đã hoan nghênh phán quyết.
Của tòa án bang California.
Và cho rằng đây là sự khởi đầu của cuộc đấu tranh.
Vì nông dân.
Ông Willow đánh giá vụ việc này là trường hợp điển hình.
Về nguyên tắc phòng ngừa.
Đồng thời nhấn mạnh không nên chờ đợi bằng chứng tuyệt đối.
Về mức độ nguy hiểm của các sản phẩm trừ sâu diệt cỏ.
Bởi vì trong khi chờ đợi.
Các chất độc đã có đủ thời gian tác động lên các nạn nhân.
Bên cạnh đó.
Ông cũng kêu gọi Thượng viện Pháp hành động.
Để ngăn chặn những hậu quả bi thảm của thuốc trừ sâu.
Mặc dù Liên minh châu Âu đã thông qua việc cho phép.
Tiếp tục sử dụng hóa chất này trên thị trường.
Nhưng bản thân các nước EU cũng bất đồng về vấn đề này.
Pháp là nước phản đối gay gắt.
Việc sử dụng chất trên.
Và đã đứng đầu một nhóm nước thành viên EU.
Yêu cầu tiến hành nghiên cứu nhằm tìm ra.
Một sản phẩm thay thế cho chất diệt cỏ.
Gây tranh cãi glyphosate.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.